Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng 2 ngày nữa, Biển Đông sẽ đón bão Sao La, cơn bão số 3 trong năm nay.
Cùng lúc đó, bão Haikui cũng mới hình thành cách bão Sao La khoảng 1.500 km về phía đông.
Cơ quan khí tượng đặc biệt lưu ý, tương tác của hai cơn bão sẽ khiến quỹ đạo của bão Sao La còn phức tạp và khó lường.
Cụ thể, hiện nay một cơn bão rất mạnh có tên quốc tế là Sao La đang hoạt động ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Vào lúc 1 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là 150 đến 166 km một giờ, giật cấp 17, di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ là từ 5 đến 10 km một giờ.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc khoảng 10 km một giờ.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, vận tốc 10 đến 15 km một giờ.
Di chuyển vào Biển Đông và có khả năng cao đây sẽ là cơn bão số 3 trong năm nay.
Cùng với hoạt động của bão Sao La, lúc này ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương, cách bão Sao La khoảng 1.500 km về phía đông cũng đang tồn tại một cơn bão mạnh khác có tên quốc tế là Haikui.
Bão Haikui mới hình thành, cường độ mạnh cấp 8.
Sự xuất hiện của bão này sẽ tạo ra hiệu ứng bão đôi trên Tây Bắc Thái Bình Dương, khiến cho đường đi của bão Sao La sẽ có những diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan khí tượng, sự xuất hiện của bão Haikui sẽ tương tác với bão Sao La, tạo ra hiệu ứng bão đôi hay còn gọi là hiệu ứng Fujiwara.
Trước diễn biến của các cơn bão và đặc biệt là nguy cơ tạo ra hiệu ứng bão đôi.
Thì để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự.
Kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức nắm tình hình liên quan đến thiên tai để kịp thời phát hiện, xử lý các sai phạm.
Phối hợp các lực lượng chức năng trên địa bàn rà soát các dự án công trình trọng điểm quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Nhất là các công trình có khả năng tác động ảnh hưởng lớn khi xảy ra sự cố, kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp.
Tập trung nắm, trao đổi, phối hợp triển khai các biện pháp công tác bảo đảm an toàn hồ đập, công trình có dự án trọng điểm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.